Bệnh viện K Hà Nội vừa ra mắt hệ thống can thiệp mạch số hóa xóa nền DSA và điều trị u gan bằng sóng vi ba.
Đánh dấu một bước phát triển quan trọng về ứng dụng khoa học kỹ thuật, trang thiết bị hiện đại trong chuẩn đoán và điều trị ung bướu tại Việt Nam.
Hệ thống máy can thiệp mạch số hóa xóa nền DSA là một hệ thống máy X-quang can thiệp hiện đại.
Có nhiều ứng dụng để hỗ trợ một loạt các mục tiêu, bao gồm chẩn đoán và can thiệp các bệnh lý ngoại biên, bụng, não, lồng ngực và tim mạch.
Đặc biệt trong lĩnh vực ung thư, các phần mềm này được ứng dụng hỗ trợ việc chẩn đoán và điều trị bệnh cực kỳ chính xác và hiệu quả.
Bên cạnh đó, việc đưa hệ thống đốt nhiệt u gan bằng sóng vi ba MWA tại bệnh viện K vào việc hỗ trợ điều trị ung thư là phương pháp an toàn cho người bệnh.
Xâm lấn tối thiểu cùng nhiều ưu điểm vượt trội khác.
Nên thời gian hồi phục của bệnh nhân sẽ nhanh hơn phương pháp điều trị trước đây.
Việc ứng dụng những phương pháp này mở ra những hy vọng mới cho người bệnh ung thư được tiếp cận với các phương pháp điều trị hiện đại, tiên tiến trên thế giới.
Giúp bệnh nhân yên tâm lựa chọn điều trị trong nước.